Nhiều năm qua, tình hình giá bán cá tra nguyên liệu tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long không ổn định.
Có năm người dân phải chịu cảnh được mùa mất giá, từ đó gây ra sự lo sợ phập phồng cho những người nuôi.
Tuy nhiên, với sự sáng tạo ra sản phẩm mắm cá tra của nông dân Út Anh thuộc phường Tân Lộc, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Được xem là hướng mở mới mẻ, nhiều tiềm năng cho con cá này.
Gia đình ông Úc Anh đã có gần 20 năm theo nghề nuôi cá tra trên Cù Lao Tân Lộc.
Với ông, con cá tra là một nguồn sống.
Xong khi thấy sự thăng trầm của nó nên ông cố tìm một hướng đi mới nhằm giải quyết đầu ra cũng như nâng cao giá trị sản phẩm của con cá tra trên cù lao. Gia đình tôi thì.
Thì xem như là tôi rất yêu quý con cá tra lắm, mà có năm thì nó cũng như là được mùa mất giá, rồi gặp nhiều khi rào cản của thương mại thế giới nước ngoài thì cái lúc là xuất khẩu nó không được, bấp bênh. Thì thôi giờ mình được cái nghề làm mắm của mẹ ruột tôi đã truyền lại cách đây mấy chục năm.
Thì hồi xưa là làm mắm là mắm cá rô, cá sặc, cá lóc.
Thì ngày hôm nay tôi nói là thôi mình ráng cố gắng mình làm sao mình chuyển qua làm mắm con cá tra.
Thì đầu tiên cũng rất là vất vả, cũng nhiều lần cũng hơi là trục trặc trở ngại.
Thì làm được là 5, 7 năm, 8, 9 năm.
Thì coi như từ ngày đó tới ngày hôm nay thì coi như là tạm.
Cũng như là ổn định và cái ngành nghề mắm của gia đình tôi thì xem như nó cũng như là đưa ra ngoài được bà con và anh em cũng đều chấp nhận.
Đồng hành cùng ông phải kể đến bà Bích Dân, vợ của ông.
Từ sự khéo léo, mày mò sáng tạo của mình nên bà Dân đã góp phần đưa thương hiệu mắm cá tra Tân Lộc được nhiều người biết đến.
Hiện nay, sản phẩm mắm cá tra nơi đây đã có mặt ở Hà Nội, các siêu thị và cả Đài Loan.
Thì được đến hôm nay thì nói chung là tụi tôi cũng đặt tâm vào cái con mắm này dữ lắm.
Nói chung mình làm mình phải là đặt hết cái tâm tư nguyện vọng vào nó.
Ngày hôm nay là làm được cái gì thì ngày mai tụi tôi phải làm cho nó ngon hơn nữa.
Mình phải trau dồi thêm, học hỏi thêm là cho nó ngon, nó ra cái sản phẩm mà nó đặc trưng cái hương vị quê hương Tân Lộc của mình.
Hiện nay cơ sở mắm cá tra Úc Anh chế biến khoảng hàng trăm.
Tấn cá mỗi năm.
Song những câu chuyện như thế này cũng dừng lại ở hướng đi riêng lẻ, tự phát.
Rất cần sự quan tâm nhiều hơn nữa của chính quyền địa phương.
Cũng như cần có những chính sách phù hợp nhằm giúp các cơ sở này mở rộng và phát triển bền vững.